Quý vị thân mến, chiều nay là thời gian cao điểm người dân di chuyển từ Hà Nội.
Về các tỉnh thành phố bắt đầu cho kỳ nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương kéo dài 3 ngày.
Và theo như ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Có mặt tại một số tuyến trọng điểm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thì từ khoảng sau 16 giờ chiều, áp lượng giao thông đã gia tăng lên rất nhanh ở nhiều tuyến.
Một số tuyến ghi nhận áp lực giao thông tăng nhanh và đột biến.
Đó là tuyến vành đai 3 trên cao kẹt cứng.
Các phương tiện di chuyển rất chậm hướng về cửa ngõ phía nam thành phố.
Tuyến Giải Phóng cũng ghi nhận tình trạng ùn tắc tại nút giao Ngọc Hồi.
Tuyến cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, các phương tiện cũng di chuyển chậm.
Tuyến quốc lộ 1A cũ, số lượng phương tiện xe máy cũng khá đông, người dân di chuyển chậm.
Và theo dự báo của các cơ quan chức năng thì từ 17 h đến 20 h tối ngày hôm nay.
Sẽ là khung cao điểm có mật độ phương tiện lớn nhất trong ngày hôm nay.